Trong quá trình tuần tra kiểm soát, đảm bảo an ninh trật tự, tổ 21 thuộc Công an tỉnh Cà Mau đã phát hiện và ngăn chặn kịp thời một nhóm thanh thiếu niên đang trên đường mang nhiều hung khí chuẩn bị đánh nhau.
Theo đó, vào lúc 20 h 10 phút ngày 21 tháng 12, Công an tỉnh Cà Mau phát hiện xe máy chở ba người có cầm ba dao tự chế.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng phương tiện kiểm tra, người điều khiển không chấp hành, tăng ga bỏ chạy được một đoạn thì bị khống chế.
Sau đó lực lượng tuần tra phát hiện thêm hai đối tượng khác cũng đang cầm ba hung khí. Lực lượng tiến hành thu giữ hung khí. Được biết trong số 5 đối tượng bị tạm giữ, có 4 đối tượng chưa đến 18 tuổi.
Càng gần Tết Nguyên đán, tình trạng buôn bán tàng trữ pháo trái phép càng diễn biến phức tạp.
Võ Hải Nam và Lâm Hải Âu cùng chú tại tỉnh Tây Ninh đã ngụy trang hơn 6 tạ pháo hoa cùng với các thùng trái cây để mang đi bán kiếm lời.
tuy nhiên hai đối tượng đã bị tạm giữ
Đối tượng này đã bị công an tỉnh Tây Ninh phát hiện bắt giữ.
Theo khai thác ban đầu, các đối tượng khai nhận thông qua mạng xã hội, Võ Hải Nam và Lâm Hải Âu đã đặt mua số pháo lậu trên của một đối tượng bên Campuchia với số tiền trên 150 triệu đồng.
Sau đó các đối tượng hẹn nhau tại khu vực biên giới Tân Châu nhận hàng trở về để bán kiếm lời.
Khi đến khu vực xã An Tịnh, thị xã Trảng Bàng, chuẩn bị giao hàng thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Theo lời khai trước đó, các đối tượng đã thực hiện thành công.
Một vụ buôn bán pháo lậu khác.
Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng vừa tiến hành bắt quả tang một đối tượng người Lào vận chuyển trái phép khối lượng lớn chân ma túy qua biên giới.
Ngày 21 tháng 12 năm 2023, tại trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu quốc tế Na Mèo, đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội biên phòng tỉnh Thanh Hóa chủ trì. Đấy. Đấy, đấy, đấy, đấy, đấy. Ok. Rồi, rồi, rồi. Lấy, lấy, lấy, lấy, lấy ảnh à.
Phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nam Mèo.
Cục Hải quan Thanh Hóa tiến hành bắt quả tang đối tượng Kong Vang Song, quốc tịch Lào, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy qua biên giới.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 12 bánh heroin, 22.400 viên ma túy tổng hợp, 12,1 kg ketamin, tổng trọng lượng khoảng 21,1 kg ma túy các loại.
Một khẩu súng ngắn và 100 viên đạn, một xe ô tô bán tải và một số tăng vật khác.
Quá trình tổ chức phá án đảm bảo tuyệt đối an toàn, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên vừa khởi tố bắt tạm giam Phan Thanh Tùng trú tại phường Hòa Hiệp Bắc để điều tra về tội danh cố ý gây thương tích.
Trước đó, Phan Thanh Tùng cùng với nhóm bạn ngồi nhậu tại một quán cà phê tại phường Hòa Hiệp Bắc thì thấy anh Võ Mộc Đạn, chú cùng phường, đến tiệm tạp hóa bên cạnh để mua đồ.
Do có mâu thuẫn từ trước nên Phan Thanh Tùng đã cùng với nhóm bạn đánh anh Đạt gây thương tích phải đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh.
Sau đó cha ruột của anh Đạt là ông Võ Văn Đài tìm nhóm của Tùng đến nói chuyện thì bị Tùng dùng lon bia ném trúng mặt gây thương tích 8%.
Được biết, Phan Thanh Tùng đã có 4 tiền án tiền sự về các hành vi cố ý gây thương tích và tổ chức đánh bạc.
Tin an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Dương vừa bắt giữ nhóm 4 đối tượng có hành vi bắt cóc người nhằm chiếm đoạt tài sản.
Tháng 7 năm 2023, Zhao Xin quốc tịch Trung Quốc nhập.
Cảnh vào Việt Nam theo diện du lịch rồi đến ở cùng bạn gái là Dương Thúy Ái.
Từ đó quen biết với các đối tượng là Trần Phan Vũ Thanh, Nguyễn Khánh Vĩ chú tại tỉnh Bình Dương.
Do cần tiền tiêu xài, vào ngày 21 tháng 12, nhóm này đã bắt cóc giám đốc một công ty nội thất đòi 4,5 tỷ đồng tiền chuộc.
Nhận được tin báo, cơ quan công an đã nhanh chóng bắt giữ được Giao Xin, Nguyễn Khánh Vĩ, Dương Thúy Ái và giải cứu thành công an toàn cho bị hại, thu giữ 4,5 tỷ đồng cùng các tang vật.
Riêng Trần Phan Vũ Thanh đã bỏ trốn, hiện phòng cảnh sát hình sự đang tổ chức lực lượng truy bắt.
Công an huyện Chư Quynh của tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt giữ hai đối tượng Trần Minh Nhi trú ở huyện Krông Bông và Phan Thanh Hùng trú tại huyện Lắk, tỉnh Đắk Lắk về hành vi tham mô tài sản.
Theo thông tin ban đầu, Nhi làm quản lý và Hùng làm trợ lý quản lý tại siêu thị điện máy xanh Đắk Lắk.
Chi nhánh xã Drai Bờ Hăng, huyện Chư Quynh.
Quá trình làm việc thì mỗi cá nhân sẽ được cấp một tài khoản của ứng dụng MWG có chức năng chuyển tiền để nhân viên có thể thu hộ một số dịch vụ.
Tuy nhiên, do bị thua lỗ trong quá trình đầu tư vào đồng tiền điện tử nên Nhi đã đăng nhập vào tài khoản của một số nhân viên trong cửa hàng, tạo nhiều giao dịch để chiếm đoạt tiền.
Theo đó, từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 6, Nhi đã chiếm đoạt của siêu thị với tổng số tiền 388 triệu đồng.
Trong đó với vai trò trợ lý quản lý, Hùng đã giúp sức cho Nhi trong việc duyệt một số giao dịch chuyển tiền.
Bên cạnh đó, Nhi còn cấu kết với Hùng đã nhiều lần bán hàng cho khách nhưng không xuất hóa đơn để chiếm đoạt hơn 30 triệu đồng và nhiều tài sản có giá trị khác của siêu thị.
Sáng nay, Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng vừa bắt giữ 4 đối tượng gồm Trần Ngọc Vĩ sinh năm 1900.
Trần Hồng Nhật Hào sinh năm 2005.
hứa điền nghĩa sinh năm hai nghìn năm
2022 và Thạch Dương sinh năm 2003 cùng chú tại thành phố Sóc Trăng để điều tra về hành vi cướp và cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an thì các đối tượng khai nhận vào khuya ngày 21 và rạng sáng ngày 22 tháng 12.
Các đối tượng đã thực hiện liên tục 6 vụ cướp và cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Trần Đề và thị xã Vĩnh Châu.
Lấy của người đi đường tổng cộng 5 điện thoại di động, một sợi dây chuyền vàng và số tiền 4.350.000 đồng.
Trên đường trở về thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Theo cơ quan công an, chỉ tính từ ngày 18 tháng 12 đến nay, các đối tượng đã thực hiện hàng chục vụ cướp và cướp giật tài sản.
Trên địa bàn thành phố Sóc Trăng, thị xã Vĩnh Châu, huyện Châu Thành, Long Phú và Trần Đề.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam các đối tượng tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Hai bị can là Thò Chứ Ly, sinh năm 1991 và Giàng Chúa Và, sinh năm 1989, cùng trú tại huyện Yên Minh.
Đã bị khởi tố bắt tạm giam 3 tháng.
Trước đó vào ngày 17 tháng 12 năm 2023, Công an huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang đã phát hiện đường dây tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trên địa bàn.
Với thủ đoạn dụ dỗ công dân vượt biên trái phép sang Trung Quốc lao động làm thuê cho Giàng, do Giàng Á Chúa và cầm đầu.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục đấu tranh làm rõ hành vi của từng đối tượng trong đường dây.
Với hành vi trốn thuế, Hà Thị Huệ trú tại huyện Yên Phong của tỉnh Bắc Ninh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam để điều tra.
Quá trình mở rộng điều tra vụ án trốn thuế xảy ra tại công ty Đại Thuận Cát và công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Hàng Lộc từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 10 năm 2022.
Cơ quan công an đã xác minh làm rõ Hà Thị Huệ có hành vi trốn thuế trong quá trình kinh doanh buôn bán.
Từ đầu năm 2021 đến năm 2023, Huệ đã lợi dụng hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa là nhôm thỏi tại ga quốc tế Đồng Đăng, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn để thực hiện hành vi trốn thuế thu nhập cá nhân, thuế giá trị gia tăng với số tiền trên 8,2 tỷ đồng.